Đúng 0 giờ ngày 29 tháng 9, hai con ngõ 328 và 330 đường Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Chính thức được dỡ phong tỏa, người dân và lực lượng tuyến đầu chống dịch COVID-19 sẽ được trở về đoàn tụ cùng gia đình.
Khoảnh khắc này khiến không ít người bật khóc.
Đúng 0 giờ ngày 29 tháng 9, lực lượng chức năng đã tiến hành gỡ bỏ phong tỏa đối với hai ngõ 328 và 330 Nguyễn Trãi.
Đông đảo người dân tại đây tỏ ra vui mừng, xúc động khi hơn một tháng qua, dịch đã khiến cuộc sống sinh hoạt bị đảo lộn.
Ngay sau khi được gỡ bỏ phong tỏa, người dân trong khu vực, đặc biệt là người dân từng mắc Covid-19 hết sức phấn khởi.
Dù kết thúc cách ly y tế vào giờ ngày 29 tháng 9, tuy nhiên trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Sở Chỉ huy phòng chống dịch phường Thanh Xuân Trung đã thông báo tới toàn thể người dân ngõ 328 và 330 đường Nguyễn Trãi.
Vẫn phải theo dõi sức khỏe bản thân và người thân trong gia đình.
Người dân cần thường xuyên vệ sinh nhà cửa sạch sẽ, thông thoáng, thực hiện nghiêm nguyên tắc 5K.
Và theo đúng các văn bản chỉ đạo của chính phủ, thành phố, quận và phường về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trường hợp ho sốt cần khai báo y tế ngay qua website tờkhaiyt vn.
Hoặc qua ứng dụng Bluezone hoặc liên hệ với cơ quan y tế.
Để được hướng dẫn. Trước đó, từ ngày 23 tháng 8, quận Thanh Xuân đã ra quyết định cách ly y tế đối với ngõ 328 và 330 Nguyễn Trãi.
Khi phát hiện ca mắc covid mười chín.
Tính đến thời điểm hiện nay, đã có gần 600 ca mắc COVID-19 trong khu vực và lân cận.
Đây được xem là một trong những điểm nóng phức tạp nhất trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thời điểm dịch bùng phát mạnh, điểm nóng Thanh Xuân Trung đã liên tục ghi nhận hàng chục ca bệnh mỗi ngày.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Ubnd quận đã tiến hành chuyển bớt gần 1.200 người lên cách ly tại ký túc xá trường đại học FPT Láng Hòa Lạc.
Để thực hiện các biện pháp khống chế dịch bệnh.
Để chuẩn bị cho công tác đón hơn 1.100 người đi cách ly trở về.
Lực lượng chức năng quận Thanh Xuân đã tiến hành phun khử khuẩn toàn bộ hai con ngõ 328 và 330 Nguyễn Trãi.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.